Nam Định là tỉnh có diện tích lớn về nông nghiệp, lại bị thiệt hại hàng nghìn tỷ đồng bởi cơn bão số 1 gây nên.
Chính vì vậy, ngay sau khi có dự báo về cơn bão số 7, toàn tỉnh Nam Định đang tập trung mọi nguồn lực để chủ động phòng chống bão.
Cho đến thời điểm này, phần lớn diện tích lúa ở Nam Định đã bắt đầu chín rộ.
Với phương châm xanh nhà hơn ra đồng, hiện tại bà con nông dân các địa phương đang khẩn trương thu hoạch lúa mùa.
Mình lúc sáng nay là hiện tại là mình là 4 giờ sáng mình đã phải đi gặt rồi, là gặt ở trên cánh đồng trên kia.
Vì là máy không vào được nên là mình phải gặt chỗ nhỏ trước.
Thế là giờ trần trần là theo cánh máy thì là mình phải gặt thôi.
Với hơn 77.000 hecta lúa mùa được gieo trồng, tính đến hết ngày hôm nay, toàn huyện Nam Trực đã thu hoạch được gần 49.000 hecta, tương đương với 63% diện tích.
Dự kiến năng suất đạt 52 tạ trên một hectare, giảm 0,3% so với cùng kỳ năm ngoái.
Tuy nhiên đến thời điểm này, toàn tỉnh vẫn còn 20.000 hectare chưa thu hoạch, là các trà lúa cấy bổ sung vào phần diện tích bị hỏng bởi cơn bão số 1.
Và giống lúa dài ngày trồng ở các vùng chiêm trũng.
Mặc dù là đang tích cực chỉ đạo, nhưng mà với cái diện tích mà lúa nó còn rất là nhiều và nhân lực con người thì cũng có hạn.
Rồi máy móc, các cái máy gặt đây thì đã huy động tối đa, gặt cả ban đêm nữa.
Nhưng mà với cái tinh thần chỉ đạo vậy thì và với cái sự nỗ lực của bà con thì chúng tôi hy vọng rằng cố gắng thôi.
Cố gắng thì chắc đến chiều mai thì sẽ cơ bản.
Theo dự báo, tâm cơn bão số 7 không vào Nam Định, tuy nhiên những cơn áp thấp sẽ hình thành, mưa lớn và cục bộ có thể diễn ra tại nhiều địa phương miền Bắc.
Vì vậy toàn tỉnh đang tích cực tập trung huy động tối đa nguồn lực để thu hoạch nhanh những diện tích lúa mùa đã chín với phương châm xanh nhà hơn già đồng.